Trên địa bàn quân khu 4, Nghệ An là một trong những tỉnh chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do hoàn lưu của cơn bão số 9 gây ra.
Trong đó thì có huyện Thanh Chương, Đô Lương, hiện nay nước vẫn còn chưa rút hết.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, nhà anh Nguyễn Hữu Hoàng, thôn Mỹ Lương bị ngập nước hơn 5 mét.
Hai con lợn và một con bò cũng bị cuốn trôi theo nước lũ.
Hiện tại còn lại 3 tấn lúa đã mọc mầm, những vật dụng sinh hoạt dính toàn bùn đất.
Chỉ còn 1 mét nữa thôi là lên đến trên nóc luôn.
Đây có đang xã dân quân của xã đây là có ở huyện cho họ đến cứu nhà em, vợ chồng em.
Thì đưa lên trên ủy ban.
Sau lụt hôm nay thì có dân quân với bộ đội về giúp đỡ dọn dẹp cho gia đình nhà em.
Em xin chân thành cảm ơn đến các anh.
Đây chỉ là một trong 600 hộ dân huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Bị nước ngập trong đợt mưa lũ vừa qua.
Trước những khó khăn của địa phương, hơn 400 cán bộ chiến sĩ quân khu 4.
Khẩn trương có mặt tại hai huyện Thanh Chương và Đô Lương của tỉnh Nghệ An.
Cùng nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thấy cảnh bà con nhân dân bị nước vào trong nhà thì rất chi là khổ.
Nên anh em chúng tôi thì xem như nhà của bà con nhân dân thì cũng giống như nhà mình.
Anh em hết lòng giúp đỡ bà con nhân dân.
Để sớm trả lại cuộc sống bình yên cho bà con nhân dân.
Sau 2 ngày giúp nhân dân, 2 km đường liên thôn, 10 trường học, 4 ủy ban nhân dân xã,
Nhà văn hóa thôn cùng 100 hộ gia đình đã được dọn dẹp.
Thau rửa bùn đất, vệ sinh môi trường và khám sức khỏe, cấp thuốc miễn phí cho nhân dân.
Sư đoàn đã triển khai trên hai hướng, hướng trung đoàn bộ binh 1 giúp cho nhân dân ở huyện Đô Lương.
Và hướng của Trung đoàn 335 là giúp cho cả cấp ủy chính quyền và nhân dân huyện Thanh Chương.
Trước cái thiệt hại của nhân dân thì cán bộ chiến sĩ sư đoàn là quyết tâm nỗ lực khắc phục nhanh nhất cái hậu quả.
Để đưa cuộc sống của nhân dân vào ổn định.
Trước những mất mát do mưa lũ gây ra, sự có mặt giúp đỡ kịp thời chung tay khắc phục hậu quả thiên tai.
Của cán bộ chiến sĩ quân khu 4 trong thời gian này.
Là nguồn động viên quan trọng để cấp ủy, chính quyền và nhân dân tỉnh Nghệ An vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.